Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 ngày 14 tháng 2 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày hôm nay, cả nước có 6.193 ca mắc COVID-19 khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên hơn 2,2 triệu ca.
Thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19 đến chiều nay.
Cả nước đã tiêm vượt 186 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Bộ Y tế tiếp tục yêu cầu các địa phương tập trung đẩy mạnh chiến dịch.
Tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 thần tốc mùa xuân năm 2022.
Ra soát tiêm vét các đối tượng nguy cơ cao, không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng.
Và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine, bảo đảm an toàn tiêm chủng.
Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn quản lý người mắc COVID-19 tại nhà.
Theo đó, cơ sở quản lý sức khỏe người mắc COVID-19 hướng dẫn người mắc COVID-19.
Thực hiện tự theo dõi sức khỏe và điền thông tin vào phiếu theo dõi sức khỏe.
Người mắc covid mười chín tại nhà hai lần mỗi ngày vào buổi sáng và buổi chiều.
Khi có các dấu hiệu.
Triệu chứng cần chuyển viện cấp cứu điều trị. Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội cũng ban hành công văn yêu cầu Sở Y tế và UBND các quận.
Huyện, thị xã ra soát tăng cường tiêm vaccine phòng covid mười chín cho các đối tượng.
Có nguy cơ mắc bệnh.
Ubnd tp yêu cầu tiếp tục ra soát, tuyên truyền, vận động và tổ chức tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho người thuộc nhóm nguy cơ, hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Các trường hợp trong độ tuổi nhưng chưa được tiêm chủng hoặc tiêm chưa đủ liều.
Người từ chối tiêm trên địa bàn.
Tiếp tục giả soát kỹ người trên 50 tuổi, người có bệnh lý nền.
Người có nguy cơ cao không thể đến các điểm tiêm chủng để tổ chức tiêm tại nhà.
Đảm bảo không bỏ sót người thuộc nhóm nguy cơ theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm mũi bổ sung, tiêm nhắc lại vaccine phòng COVID-19 cho người thuộc nhóm nguy cơ.
Người sống chung, người cùng gia đình thuộc nhóm nguy cơ đã tiêm đủ liều cơ bản.
Thực hiện nghiêm chiến dịch cao điểm tiêm chủng mùa xuân.
Thưa quý vị, tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn cả nước nói chung và thành phố Hà Nội nói riêng.
Vẫn diễn biến phức tạp và hiện nay tỷ lệ bao phủ vaccine đủ hai mũi của thành phố.
Đối với người trên 12 tuổi đã đạt trên 99,5% và đã tiêm bao phủ mũi nhắc lại là mũi thứ ba đạt gần 55%.
Ubnd tp Hà Nội ban hành văn bản về việc rà soát tăng cường tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho các đối tượng nguy cơ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Ủy ban nhân.
Các quận, huyện, thị xã khẩn trương chỉ đạo các lực lượng tiếp tục ra soát, tuyên truyền, vận động.
Và tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người thuộc nhóm nguy cơ, hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Các trường hợp trong độ tuổi nhưng chưa được tiêm chủng hoặc tiêm chưa đủ liều, người từ chối tiêm trên địa bàn.
Tiếp tục giả soát kỹ người trên 50 tuổi, người có bệnh lý nền, người có nguy cơ cao không thể đến các điểm tiêm chủng.
Để tổ chức tiêm tại nhà, đảm bảo không bỏ sót người thuộc nhóm nguy cơ theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bên cạnh đó, đẩy nhanh tiến độ tiêm mũi bổ sung, tiêm nhắc lại vaccine phòng COVID-19 cho người thuộc nhóm nguy cơ.
Người sống chung, người cùng gia đình thuộc nhóm có nguy cơ đã tiêm đủ liều cơ bản.
Thực hiện nghiêm chiến dịch cao điểm tiêm chủng mùa xuân bắt đầu từ ngày 29 tháng 1 đến ngày 28 tháng 2.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, phấn đấu hoàn thành việc tiêm phủ mũi bổ sung, mũi nhắc lại trong quý 1 năm 2022.
Vào sáng ngày hôm nay, ngày 14 tháng 2, học sinh tất cả các cấp học ở 15 trên 15 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Đắk Lắk.
Đã được tổ chức dạy học trực tiếp.
Và trong bối cảnh dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp, tỉnh Đắk Lắk đã yêu cầu các địa phương, nhà trường.
Phải triển khai tốt các phương án phòng chống dịch, đảm bảo an toàn cho học sinh khi học trực tiếp tại trường học.
Tính cho đến sáng ngày hôm nay, tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận 18.305 ca mắc covid mười chín.
Và hiện nay dịch bệnh COVID-19 vẫn diễn biến khó lường, nhất là sau dịp Tết Nguyên đán, số ca bệnh đang có chiều hướng tăng cao.
Tỉnh Đắk Lắk yêu cầu ngành giáo dục và chính quyền các địa phương phối hợp chặt chẽ với ngành y tế.
Để có phương án ứng phó nhanh với từng tình huống dịch bệnh khi học sinh học trực tiếp tại trường.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, vào sáng ngày hôm nay là ngày đầu tiên học sinh mầm non tiểu học lớp 6.
Đến trường trong năm học 2021 2022 và để đảm bảo an toàn cho học sinh trong thời gian học trực tiếp.
Nhà trường và phụ huynh đều chủ động triển khai phương án phòng chống dịch khi học sinh đến trường học trực tiếp.
Năm học 2021-2022, tỉnh Đắk Lắk có hơn 1.000 trường học với hơn 450.000 học sinh ở các cấp học.
Và hiện nay tỉnh Đắk Lắk có 138.487 học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên.
Đã được tiêm vaccine mũi 1, 113.467 học sinh đã được tiêm vaccine mũi 2. Và
Trong khi đó tại thành phố Đà Nẵng vào ngày hôm nay cũng là ngày đầu tiên học sinh lớp 6 được đi học trở lại trường.
Như vậy là cho đến nay toàn bộ khối lớp của các trường trung học cơ sở và trung học phổ thông trên địa bàn.
Đã triển khai việc dạy và học trực tiếp với phương châm đảm bảo thích nghi, linh hoạt và an toàn.
Trong bối cảnh mới của tình hình dịch bệnh COVID-19.
Ngày đầu tiên đi học trực tiếp với các em học sinh khối 6, đây cũng là ngày tựu trường.
Dù đã là thời điểm bắt đầu học kỳ 2.
Trường lớp, thầy cô, bạn bè và âm thanh rộn rã của tiếng trống trường.
Với các em, đó là những cảm xúc khó quên và niềm vui khôn tả.
Đến ngày hôm nay, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, việc dạy học trực tiếp đã được triển khai.
Đối với toàn bộ các khối lớp của các trường trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Riêng những cơ sở giáo dục ở địa bàn có cấp độ dịch cấp 4 vẫn tổ chức học trực tuyến.
Công tác phòng chống dịch đảm bảo an toàn cho học sinh và giáo viên.
Vẫn là vấn đề quan trọng được đặt lên hàng đầu.
Trường đã thực hiện đầy đủ các công tác vệ sinh, các phòng học thoáng mát, sát khuẩn.
Vào giờ ra chơi, các cháu sẽ giải lao tại lớp, hạn chế di chuyển ra các lớp xung quanh.
Hạn chế nói chuyện với các bạn ở các lớp khác nhằm giảm thiểu cái tối đa.
Và dễ dàng cho vấn đề truy vết khi xuất hiện các ca F0 trong trường học.
Và trong tình huống mà nếu như khi các cháu học trực tiếp mà có xuất hiện ca F0 trong lớp học.
Thì lớp đó sẽ chuyển sang học trực tuyến 7 ngày.
Sau thời gian 7 ngày thì các cháu sẽ tiến hành test nhanh Covid.
Âm tính thì các cháu sẽ đi học trở lại, trực tiếp trở lại.
Để đảm bảo quyền lợi cũng như tạo điều kiện cho các em học sinh.
Các trường hiện đang rất linh hoạt trong việc triển khai kết hợp dạy học trực tiếp với trực tuyến.
Đối với các trường hợp các em học sinh đang là F0, F1.
Thì nhà trường đã tạo các phòng học trực tuyến và đưa các em vào học trong các phòng trực tuyến đó.
Đồng thời nhà trường cũng xây dựng thời khóa biểu và phân công giáo viên giảng dạy.
Trùng với cái thời khóa biểu trên lớp học mà hiện nay các em đang học.
Đảm bảo song song tiến độ giữa học trực tiếp và học.
Theo kế hoạch, ngày 21 tháng 12 tới đây, học sinh tiểu học tại thành phố Đà Nẵng sẽ được học trực tiếp.
Riêng đối với học sinh mầm non sẽ quyết định sau khi thăm dò, khảo sát ý kiến của phụ huynh học sinh.
Trong trường hợp nếu trường nào phát hiện nhiều ca F thì xử lý cục bộ trong trường đó.
Và không có chuyện là đóng cửa trường học như trước đây.
Và đây là chia sẻ của ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vào sáng nay.
ngày mười bốn tháng hai
Khi đi kiểm tra một số trường trên địa bàn thành phố trong dịp chính thức đón hơn 1 triệu học sinh.
Từ mầm non đến lớp 6 ở tp hcm và đi học lại sau 9 tháng ở nhà học online để phòng chống dịch Covid.
Ghi nhận tại trường mầm non Bé Ngoan, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, trong sáng ngày 14 tháng 2.
Tất cả học sinh được hướng dẫn đến bồn rửa tay kỹ càng trước khi vào lớp học.
Phụ huynh nghiêm túc thực hiện đeo khẩu trang, đo thân nhiệt, khai báo y tế, rửa tay trước khi đưa con vào lớp.
Là độ tuổi nhỏ nhất.
Trong các bậc học nên việc đảm bảo an toàn cho trẻ luôn được nhà trường đặt lên hàng đầu.
Mặc dù không tổ chức ăn sáng tại trường nhưng vẫn tổ chức bán trú tùy thuộc vào nhu cầu của phụ huynh.
Chuẩn bị cho cái công tác bán trú thì nhà trường cũng trao đổi với phụ huynh đăng ký trước để mà chuẩn bị cái thực phẩm.
Hiện nay thì trước mắt thì phụ huynh đăng ký là 165 em trên 267 là khoảng 66%.
Qua cái buổi họp online với lại giáo viên phụ huynh á, thì thực sự là chỉ trên 50% thôi. Nhưng mà phụ huynh.
Không đi học nhưng phụ huynh vẫn dự học online.
Thì thấy là cô giáo trao đổi những công tác chuẩn bị, phụ huynh yên tâm.
Nên cái sĩ số mà đăng lên là 66% á, chứ lúc đầu là chưa hơn 50% một chút xíu thôi.
Trong tuần này thì cô giáo cũng sẽ tiếp tục tuyên truyền cũng như là gửi các clip cho phụ huynh về những bé ở nhà cùng học.
Hay là quay những cái hình ảnh này nè, gửi lên group lớp để thấy cái hoạt động chung của trường cái ngày đầu đón trẻ.
Cũng như là những hoạt động chung của lớp.
Để phụ huynh nào thấy được, thấy yên tâm thì phụ huynh cho bé đi học tiếp.
Đối với khối tiểu học từ lớp 1 đến lớp 5, các trường đã phối hợp với phụ huynh học sinh.
Trong việc giáo dục cho học sinh những kỹ năng cơ bản nhất để các em có ý thức tự giác trong việc phòng chống dịch.
Tuy nhiên, một số trường vẫn chưa tổ chức bán trú ngay thời điểm này.
Trường chúng tôi trong cái tuần lễ này á, thì chủ yếu tập trung vào cái việc là hướng dẫn nề nếp của trường.
Của lớp và cái an toàn phòng dịch cho học sinh.
Cũng như là thời gian còn lại thì thầy cô sẽ ôn tập.
Củng cố lại kiến thức cho các em học sinh.
Bắt đầu từ tuần sau thì chúng tôi mới thực hiện cái chương trình tuần 20 và đi vào nề nếp học tập.
Tổ chức cho học sinh học bình thường bán trú như mọi thời gian trước.
Qua đánh giá thực tế, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm ghi nhận sự chuẩn bị kỹ lưỡng của các trường.
Và cũng nhấn mạnh nếu trường nào xuất hiện F sẽ xử lý theo quy trình, hướng dẫn của Sở Y tế tp hcm.
Thậm chí trường nào phát hiện nhiều ca f thì xử lý cục bộ trong trường đó.
Không có chuyện đóng cửa trường học như trước đây.
Và để hoạt động ổn định phụ thuộc rất nhiều vào công tác tổ chức của trường.
Tất cả các bộ phận đều phải quán triệt, nắm vững quy trình, nắm vững kiến thức từ cô giáo.
Chủ nhiệm cho đến các bộ phận phục vụ, đến bộ phận y tế và đặc biệt là lãnh đạo nhà trường thì cần phải.
Luôn luôn cảnh giác, nắm vững thông tin và đưa ra những quyết định kịp thời.
Và trong trường hợp cần thiết thì phải có cái tham vấn.
Và đối với những cháu mà chưa có điều kiện được học tập trực tiếp thì nhà trường cũng sẽ phải.
Tiếp tục duy trì việc dạy trực tuyến. Nói chung là trong mọi trường hợp thì phải tạo điều kiện tối.
Để cho các học sinh của thành phố được học tập trong cái điều kiện tốt nhất có thể.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, có hơn 80% phụ huynh học sinh tiểu học và.
Gần 70% phụ huynh học sinh từ 3 đến 6 tuổi đăng ký cho con em đi học trực tiếp trong đợt này.
Theo kế hoạch của sở, học sinh tiểu học tại tp hcm sẽ đi học trực.
Tiếp trên tinh thần tự nguyện, không bắt buộc. Ngày hôm nay, bên cạnh gần 700.000 học sinh từ
Khối 7 đến 12, thành phố Hồ Chí Minh sẽ đón thêm gần 1 triệu học sinh mầm non tiểu học vào lớp 6.
Tới trường học trực tiếp. Như vậy là sau gần 10 tháng phải tạm dừng đến trường kể từ khi đợt dịch COVID-19.
Lần thứ tư bùng phát, toàn bộ học sinh của tp hcm đã được đến trường.
Trong năm học này, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 1,7 triệu học sinh từ các bậc mầm non, tiểu học.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông. Như vậy là sau hơn 9 tháng gián đoạn do dịch bệnh.
Các cấp học từ mầm non đến trung học phổ thông đã trở lại trường.
Về việc cho học sinh trở lại đồng loạt vào ngày 14 tháng 2, trừ trẻ dưới 3 tuổi.
Sở Giáo dục Đào tạo đã phối hợp với Sở Y tế tp Hcm và đưa ra các tình.
Huống cũng như là cách xử lý các tình huống trong điều kiện có dịch.